Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, trong ngày có 1.130 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.010.407 ca.
Tính từ mười 6 h ngày 5 tháng mười hai đến mười 6 h ngày 6 tháng mười hai, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 14.591 ca nhiễm mới, trong đó có 33 ca nhập cảnh và 14.558 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 246 ca so với ngày trước đó tại 59 tỉnh thành phố, có 8.227 ca trong cộng đồng.
Trong ngày hôm nay, 6 tháng 12, Hà Nội ghi nhận 774 ca nhiễm COVID-19 mới, trong đó có 280 ca cộng đồng.
Đại đa số bệnh nhân COVID-19 ở Hà Nội không có triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ.
Và điều đáng nói là đã xảy ra tình trạng người dân tự test nhanh dương tính và tự di chuyển tới cơ sở điều trị.
Ở tầng 2, tầng 3.
Thay vì thông báo cho chính quyền địa phương.
Hà Nội đã phân các tầng điều trị F, đồng thời đã có hướng dẫn cho F thể nhẹ và không triệu chứng.
Điều trị tại nhà với những trường hợp đủ điều kiện.
Tuy nhiên, những ngày gần đây phát sinh tình trạng người dân tự mua, tự test nhanh có kết quả dương tính.
Thì lập tức tự ý di chuyển tới các bệnh viện tầng 2, 3 như bệnh viện Thanh Nhàn.
Thay vì thông báo cho chính quyền địa phương để quản lý cách ly, xét nghiệm, khẳng định điều trị.
Việc bệnh nhân test nhanh dương tính khi có thể không triệu chứng hoặc là triệu chứng nhẹ.
Có thể điều trị tại nhà, trạm y tế lưu động.
Tự đến các cơ sở y tế được phân chia để tiếp nhận bệnh nhân tầng 2, 3 sẽ khiến cho bệnh nhân tầng 2, 3.
Bị hạn chế cơ hội được cứu sống, không những thế còn có nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng.
Tiếp tục với tin tức về an ninh trật tự.
Vận chuyển trái phép 800 gam ma túy đá, Trần Minh Vũ, trú tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Ngày 5 tháng 12, trên đường Phạm Hùng thuộc khu phố Long Thới, phường Long Thành Trung, thị xã Hòa Thành.
Lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Trần Minh Vũ đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 800 gam ma túy đá loại methamphetamine, một điện thoại di động và 7 triệu 500 nghìn đồng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận thường xuyên vận chuyển ma túy từ tp hcm.
để đi giao cho người mua ma túy ở tỉnh Tây Ninh.
Long An, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai với số lượng từ 500 g đến 1 kg ma túy, với tiền công được thuê là 1.500.000 đồng cho mỗi lần vận chuyển.
Được biết, Trần Minh Vũ đã có 3 tiền án về các tội cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Lực lượng công an tỉnh Quảng Bình vừa triển khai kế hoạch đấu tranh thành công chuyên án khai thác khoáng sản trái phép quy mô lớn.
Tại địa bàn huyện Tuyên Hóa, bắt giữ nhiều đối tượng để điều tra.
Theo đó, tối ngày 5 tháng 12, lực lượng công an đón dừng hai xe ô tô tải, mỗi xe chở từ 35 đến 40 tấn quặng đi tiêu thụ.
Tạm giữ hai đối tượng là Cao Minh Tuất, chú huyện Tuyên Hóa và Trần Văn Đồng, chú huyện Quảng Trạch.
Cùng thời điểm tại mỏ quặng sắt thuộc địa phận giáp danh giữa xã Kim Hóa và xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Ban chuyên án đã bắt giữ 7 đối tượng đang thực hiện hành vi khai thác, vận chuyển khoáng sản trái phép. Thơ mẹ
Thu giữ một máy xúc và 7 xe tải cỡ lớn. Tại hiện trường.
Xác định diện tích đã bị khai thác khoáng sản là khoảng 2 đến 3 hectare với độ sâu từ 5 đến 7 mét.
Các đối tượng khai nhận người thuê vận chuyển quặng là Phạm Xuân Ngư, chú tại huyện Tuyên Hóa.
Và số quạng này đang trên đường trở đến nhà máy xi măng Văn Hóa để tiêu thụ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Lê Minh Dương, trú tại tỉnh Bình Dương.
Đã bị công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, ngày 20 tháng 11.
Ông Phan Khắc Định, chú tỉnh Đồng Nai, đỗ xe ô tô tải trước cửa hàng vật liệu xây dựng.
Ở khu phố 11 phường Hố Nai thì bị kẻ gian lấy mất nên đến cơ quan công an trình báo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an tp Biên Hòa xác định Dương là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Dương khai nhận sau khi trộm được xe đã mang đến một gara xe.
Ở phường Tân Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, tháo thùng xe bán cho hai người.
Chưa rõ lai lịch với giá là 25 triệu đồng.
Được biết Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy, không có nghề nghiệp ổn định.
Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay, sau hơn 2 tuần xét xử và nghị án kéo dài.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án đối với 36 bị cáo trong vụ sai phạm.
Tòa tuyên phạt Nguyễn Mạnh Hùng và Lê Quang Hào.
Cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Lần lượt là 7 năm tù và 6 năm tù.
Hoàng Việt Hưng, cựu giám đốc Ban Quản lý dự án, 8 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng tội danh, 32 bị cáo còn lại bị tuyên từ 24 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Đến 5 năm 6 tháng tù.
Riêng bị cáo người nước ngoài là Takao Inami, quốc tịch Nhật Bản.
Tư vấn trưởng, giám đốc văn phòng nhà thầu tư vấn giám sát dự án.
Được miễn trách nhiệm hình sự, trục xuất khỏi Việt Nam.
Theo thủ tục ngoại giao.
Về dân sự, hội đồng xét xử không yêu cầu các bị cáo bồi thường.
Buộc các nhà thầu trong vụ án phải khắc phục hậu quả cho chủ đầu tư là VEC.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội cũng vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can.
Mai Phan Lợi, sinh năm 1971, là Chủ tịch Hội đồng Khoa học Trung tâm.
Truyền thông Giáo dục Cộng đồng và bị can Bạch Hùng Dương, sinh năm 1975.
Là giám đốc Trung tâm Truyền thông Giáo dục Cộng đồng.
Về tội trốn thuế.
Và theo cáo trạng, bị can Mai Phan Lợi đã chỉ đạo nhân viên của trung tâm MEC.
Nhận gần 20 tỷ đồng để thực hiện các công việc theo thỏa thuận.
Cho các tổ chức trong nước và nước ngoài.
Thế nhưng không nộp báo cáo tài chính, không nộp tờ khai quyết toán thuế.
Thu nhập doanh nghiệp, không nộp tờ khai thuế giá trị gia tăng.
Cho cơ quan quản lý thuế theo quy định và không có sổ kế toán theo quy định.
Kết quả điều tra xác định tổng số tiền bị can Mai Văn Lợi.
Cùng với đồng phạm trốn thuế là gần 2 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Đồng Nai vào chiều ngày hôm nay.
Tòa án nhân dân huyện Vĩnh Cửu đã quyết định trả hồ sơ điều tra.
Cho Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai để bổ sung một số vấn đề.
Liên quan đến vụ án Lý Thị Loan hay còn gọi là Loan Cá, 40 tuổi.
Ngụ tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Hoàng Thị Tuyết Nhung, 36 tuổi, ngụ tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Trần Công Đại, 23 tuổi, ngụ tại thành phố Cần Thơ, phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Hội đồng xét xử yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai bổ sung một số vấn đề.
Như thu thập lưu hồ sơ vụ án và xử lý giải quyết bản kiến nghị.
Về việc trưng cầu giám định tâm thần đối với bị cáo Loan của luật sư Huỳnh Hồ Minh Hải.
Đoàn luật sư tp hcm nộp cho điều tra viên thuộc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
ngày ba mươi một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi
Bản kiến nghị về việc trưng cầu giám định tâm thần đối với bị cáo Loan của luật sư Phương Văn Thêm.
Ngày 20 tháng 6 năm 2020 và của bị cáo Loan nếu có.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh xác định Loan cùng chồng là Nguyễn Quốc Tuấn.
Tuổi ngụ phường Hóa An, làm nghề bán cá trước cổng công ty trách nhiệm hữu hạn.
Pujen Việt Nam, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2019 đến ngày 5 tháng 5 năm hai nghìn.
Loan đã mở bãi giữ xe và đứng ra thu tiền của những người dân buôn bán tại chợ tự phát.
Cổng sau công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Xuyên Việt Nam, xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu.
Lúc đầu Loan giao cho Đại Nhung và Vũ Minh Tiến, 35 tuổi, ngụ xã Gia Tân Ba.
Huyện Thống Nhất là chồng của Nhung thu tiền với danh nghĩa là thu tiền rác thải trong quá trình buôn bán.
Tiểu thương nào muốn bán ở chợ mà không chịu đóng tiền thì các đối tượng sẽ đe dọa.
Tổng số tiền các bị cáo đã chiếm đoạt của 40 tiểu thương là gần 130 triệu đồng.
Được biết, bị can Tiến trong quá trình giam giữ đã tử vong do nhiễm Covid-19.
Nên tòa án đã đình chỉ xét xử đối với Tiến.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua thì các vụ cháy nổ khí ga diễn ra rất nhiều trên cả nước.
Gây nguy hiểm về tính mạng và tài sản của người dân.
Do sự lơ là và không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy của cơ sở và nhân viên.
Những vụ nổ khí ga xảy ra gần đây một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo.
Về nguy cơ cháy nổ khí ga tại các cơ sở kinh doanh có dùng bếp ga và quán.
Lan.
Anh Đinh Văn Quý.
Chú xã Hòa Định, huyện Chợ Gạo, làm nghề sửa xe đạp điện.
Anh thường xuyên mua các loại bình oxy, bình ga về tự tái chế để sử dụng.
Ngày 14 tháng 7, trong lúc anh Quý đang hàn cắt kim loại tự tái chế để sử dụng các bình ga.
Thì bất ngờ xảy ra vụ nổ khí ga khiến anh Quý tử vong tại chỗ.
Thì nhà thì thường thấy ảnh làm bình điện rồi nhiều quá.
Thì em cũng có nói là anh đừng có làm mà dọn bớt.
Nhà mình có con nhỏ này kia đó, để cho con mình nó đi tới đi lui để nó nổ rồi.
Không biết đường mà chạy. 4-5 tháng nay à.
Là ảnh mua cái gì đó, xúc hay gì đó.
Ảnh về ảnh chế cái khí hydro mà bơm được bong bóng á, rồi nấu được ga nữa.
Mới đây, một vụ cháy bình ga mini kèm theo tiếng nổ lớn.
Đã làm nhiều người dân khu phố 2, phường 10, thành phố Mỹ Tho hoảng hốt.
Hôm đó, chị Đỗ Vân Thanh Nhật Tú điều khiển xe mô tô chở 120 bình ga mini.
Lưu thông trên tuyến quốc lộ 50.
Khi đi đến khu phố 2 phường 10.
Có một bình ga phát nổ gây cháy.
Vụ nổ khiến nhiều tài sản của các hộ dân xung quanh bị hư hỏng.
Chị Tú bị thương do bỏng.
Chị đang trên đường chạy nè, tới đây thì cái bao mà đựng ga của chị á.
Nó rớt xuống dưới lộ năm sáu bình.
Phát nổ là ga trong đó nó văng lên tứ tung, văng lên trời.
Nó văng xuống đất nó nổ đùng đùng đùng.
người ta không biết người ta nhìn đâu
Người ta muốn vô cứu người ta không dám.
Tại vì ga nó nổ á, ghê quá.
Cơ quan công an tiến hành khám nghiệm điều tra nguyên nhân ban đầu xảy ra cháy nổ.
Do phát sinh nguồn lửa từ phần đuôi của xe mô tô.
Cuối tháng 5 năm 2021, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an tỉnh Tiền Giang đã kiểm tra phát hiện 6 điểm sang chiết ga trái phép.
Xảy ra trên địa bàn huyện Châu Thành và thành phố Mỹ Tho.
Tăng vật thu giữ 50 bình ga dung tích 26,2 lít làm nguyên liệu.
3.652 bình ga mini cùng một số dụng cụ sang chiết ga.
Lực lượng công an đã ra quyết định xử phạt hành chính mỗi đối tượng 25 triệu đồng.
Và tịch thu toàn bộ tăng vật, công cụ, phương tiện vi phạm.
Để phòng ngừa cháy nổ xảy ra, mọi người dân cần đề cao cảnh giác.
Nắm vững những kỹ năng cơ bản trong sử dụng, thường xuyên kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn.
Từ ga, trang bị dụng cụ chữa cháy, hạn chế những rủi ro nhằm bảo vệ cho chính mình và người khác.
Thành phố Hà Nội vừa có thông báo khẩn để tìm người liên quan đến ca bệnh nhiễm covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quận Đống Đa thông báo tìm người trên địa bàn thành phố.
Đã đến chợ Kim Liên, phường Kim Liên, quận Đống Đa kể từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 1 tháng 12.
Người đã đến địa điểm trong thời gian như thông báo, chủ động tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc CDC Hà Nội theo số điện thoại.

người đã đến địa điểm trong thời gian như thông báo chủ động tự cách ly tại nhà nơi lưu trú

Đã khiến cho cả thế giới chao đảo với hàng loạt biến thể mới.

Và mới đây thì sau Delta thì Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới chính thức chỉ định là biến thể đáng lo ngại.
Được phát hiện vào ngày 26 tháng 11.
Biến chủng này lần đầu tiên được phát hiện ở Nam Phi vào đầu tháng 11.
Và được cho là đã thống trị ở miền Nam của châu Phi.
Đã chiếm đa số các ca mắc mới so với những biến thể khác của COVID-19.
Và các chuyên gia y tế cũng cảnh báo biến chủng này hoàn toàn có nguy cơ xâm nhập vào Việt Nam.
Biến thể mới sau khi ghi nhận tại Nam Phi đã lan rộng ra ngoài lục địa châu Phi.
Xuất hiện tại nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đến nay, một số nước châu Âu đã xác nhận những ca nhiễm biến thể Omicron.
Theo các nhà khoa học, Omicron là biến thể nhiều đột biến nhất của virus SARS-CoV-2.
Và được dự báo.
Có thể lây lan nhanh hơn, nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến chủng khác.
Đánh giá bước đầu cho thấy biến chủng Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% so với biến chủng Delta. Nó có một cái nguy cơ cao bởi vì rằng là thấy rằng là nó có đột biến quá nhiều ở cái protein gai và nó bám vào các cái tế bào của người để nó xâm nhập. Và như vậy thì nó tạo ra cái
nếu biến thể lây lan nhanh hơn nguy cơ tái nhiễm cao hơn các biến chủng delta
Theo các chuyên gia, đến thời điểm hiện tại, chưa có đủ bằng chứng để khẳng định Omicron nguy hiểm hơn biến chủng cũ.
Như mức độ nặng của bệnh, vấn đề đáp ứng vaccine.
Hiện Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc COVID-19 với biến thể này.
Tuy nhiên, trên thế giới, số nước bị lây nhiễm biến chủng Omicron tăng lên hàng ngày.
Vì thế biến chủng này hoàn toàn có khả năng xâm nhập vào Việt Nam.
Nhất là trong thời điểm nước ta đang mở cửa một phần.
Rằng là nếu như mà nó tốc độ lây lan nhanh ấy, như vậy thì nó rất là.
Khó cản cái việc lây nhiễm vào.
Bởi vì cái tốc độ lây của biến thể Delta mà trong thời gian rất ngắn ấy,
Nó cũng đã lây truyền theo ra hết tất cả các quốc gia trên thế giới.
Mà nếu như cái chủng này nó lây lan nhanh như vậy thì chỉ trong thời gian ngắn thôi.
Thế nhưng mà chúng tôi nghĩ rằng là trong thời gian tới.
Trong vài tuần cũng là một cái cơ hội rất lớn để cho các quốc gia.
Và trong đó cũng Việt Nam chúng ta phải có những cái biện pháp, cái phương án phòng bệnh. Theo Tổ chức Y.
Tế Thế giới WHO để có thể ứng phó với biến chủng Omicron.
Một số yếu tố quan trọng là tăng cường giám sát và xét nghiệm để phát hiện sớm ca bệnh có biến chủng mới Omicron.
Nâng cao năng lực của hệ thống y tế, đẩy mạnh tuyên truyền và đẩy mạnh công tác tiêm chủng.
Để bao phủ vaccine phòng covid mười chín.
Trước những nguy cơ của biến thể Omicron, các cơ quan chức năng cần kiểm soát chặt những trường hợp nhập cảnh.
Nhất là những người về từ những nơi có biến chủng mới.
Xét nghiệm chuyên sâu đối với những trường hợp nghi ngờ tại các viện Pasteur để xác định biến chủng mới.
Quan trọng nhất là mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, tránh đến nơi đông người.
Thực hiện 5K để đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, thủy điện xả lũ lưu lượng lớn đã khiến cho cả vùng hạ du sông Ba tỉnh Phú Yên ngập sâu.
Kịp thời ứng phó để cứu dân giữa dòng nước, Công an thành phố Tuy Hòa đã điều động cán bộ chiến sĩ cùng với cano ứng cứu người dân bị kẹt.
Và những hình ảnh đẹp đầy xúc cảm của những người chiến sĩ công an nhân dân liều mình cứu dân giữa dòng nước chảy xiết.
Đã được chúng tôi ghi nhận trong mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay.
Trời tối, mưa lớn, nước lũ lên rất nhanh.
Nhiều người dân vẫn đang mắc kẹt giữa dòng nước chảy xiết.
Trong tình huống ngàn cân treo sợi tóc, những cán bộ, chiến sĩ, công an thành phố Tuy Hòa quyết tâm tìm mọi cách để tiếp cận những người gặp nạn.
Có tổ công tác đã vật lộn suốt 2 giờ giữa dòng nước lũ với quyết tâm đưa bằng được người dân tới nơi an toàn.
Tinh thần quả cảm, hết lòng vì sự bình yên của nhân dân đã phần nào xua tan cái đói, cái lạnh của người dân giữa dòng nước lũ.
Đang chảy xiết.
Thưa quý vị, nhận lời mời của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Chủ tịch Quốc hội Lào Say Sỏm Phong Phong Vi Hẳn.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Lào và phu nhân đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 12.
Vào sáng nay, lễ đón đoàn đã diễn ra trọng thể tại nhà Quốc hội.
Và ngay sau lễ đón, hai chủ tịch Quốc hội dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội hai nước đã tiến hành hội đàm.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhiệt liệt chào mừng, đánh giá cao đồng chí Say Sổm Phon Phôn Vi Hẳn đã lựa chọn Việt Nam là quốc gia đầu tiên đi thăm trên cương vị Chủ tịch Quốc hội Lào.
Đồng thời là đoàn khách quốc tế đầu tiên của Quốc hội Việt Nam kể từ đầu nhiệm kỳ khóa 15 sau thời gian dài gián đoạn vì ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Chuyến thăm lần này là cột mốc quan trọng, tiếp tục củng cố và phát huy mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước nói chung, giữa Quốc hội hai nước nói riêng.
Tại hội đàm, hai nhà lãnh đạo nhất trí đánh giá quan hệ chính trị ngoại giao trên tất cả các kênh không ngừng được thắt chặt, nhất là quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai quốc hội thời gian qua.
Hai bên đã triển khai hiệu quả thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Trên cơ sở đó sẽ xem xét ký thỏa thuận hợp tác mới với những sửa đổi và bổ sung cụ thể hiệu quả, thực chất hơn, thúc đẩy một số nội dung quan trọng, tạo thuận lợi cho việc triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao, các hiệp định, thỏa thuận hợp tác giữa hai nước, đặc biệt là các nhiệm vụ trọng tâm trong chiến lược hợp tác Việt Nam Lào giai đoạn 2021-2030, Hiệp định Hợp tác Việt Nam Lào giai đoạn 2021-2025 và các hiệp định khác.
Hai chủ tịch Quốc hội thống nhất tiếp tục thúc đẩy cơ chế hợp tác ba bên Việt Nam, Lào, Campuchia về tam giác phát triển ba nước thực chất hơn.
Thống nhất đề nghị Quốc hội, Thượng viện Campuchia xem xét khi cần thiết có thể tổ chức gặp mặt cấp Chủ tịch Quốc hội để thúc đẩy nâng cao hiệu quả cơ chế hợp tác ba bên Việt Nam, Lào, Campuchia.

Quả các thỏa thuận cấp cao giữa hai đảng, hai nước.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Quốc hội hai nước đã tổ chức 8 hội thảo chuyên đề, trong đó có 4 hội thảo do Chủ tịch Quốc hội hai nước đồng chủ trì.
Quốc hội Việt Nam khóa 15 và Quốc hội khóa 9 của Lào cũng đã tổ chức một hội thảo cấp ủy ban tháng 10 vừa qua.
Qua các hội thảo, Quốc hội hai nước đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm quý trên các lĩnh vực hoạt động.
Hội thảo lần này tập trung trao đổi về hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp Quốc hội Việt Nam và kinh nghiệm của Quốc hội Việt Nam trong việc xem xét quyết định các dự án quan trọng quốc gia có ý nghĩa đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội Lào Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn khẳng định, hội thảo lần này là cơ hội tốt để hai bên cùng nhau trao đổi ý kiến theo chuyên đề nhằm góp phần tăng cường thực hiện vai trò, quyền và nhiệm vụ của cơ quan lập pháp.
Đây là bài học quý báu cho phía Lào trong quản lý nhà nước, quản lý kinh tế xã hội, phát triển kinh tế quốc gia và hội nhập khu vực và quốc tế.
Tại hội thảo, hai bên đã trao đổi về những nội dung liên quan đến chất vấn, kết quả chất vấn, trả lời chất vấn, việc bỏ phiếu tín nhiệm để đánh giá các chức danh do Quốc hội bầu, về giải quyết và trách nhiệm giải quyết khiếu nại, tố cáo, vai trò của Quốc hội trong giám sát hoạt động này.
Thưa quý vị, trong 2 năm qua, chủ trương đưa công an chính quy về xã của Bộ Công an như một luồng gió mới đem lại những chuyển biến rõ rệt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở, cũng như góp phần không nhỏ trong công tác phòng chống dịch COVID-19 tại địa bàn.
Và trong bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay, mời quý vị cùng gặp gỡ một cán bộ công an tại xã miền núi xa nhất thủ đô Hà Nội, xã Khánh Thượng, huyện Ba Vì, để cùng hiểu được những khó khăn nhưng cũng là niềm vui, niềm tự hào của anh.

trong bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay mời quý vị cùng gặp gỡ một cán bộ công an tại xã miền núi xa nhất thủ đô hà nội xã miền núi xa nhất thủ đô hà nội xã miền núi xa nhất thủ đô hà nội

Trong đợt dịch Covid-19 bùng phát, anh đã cùng đồng đội trong đơn vị hỗ trợ lương thực, thực phẩm cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng chí luôn luôn là hướng dẫn cụ thể chi tiết để cán bộ chiến sĩ có cái sự thực hiện nó nhanh chóng và chính xác nhất.
Và trong công việc cuộc sống, đồng chí Kiên cũng luôn luôn động viên cán bộ chiến sĩ anh em.
Luôn là đồng lòng, đồng tâm để mà sát sao nhất với công việc.
Thực hiện công việc tốt nhất trong cái trách nhiệm đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Sau những giờ phút làm việc, niềm vui của Trung tá Kiên là những phút giây được tâm sự cùng gia đình. Thì mọi việc vẫn bình thường. Hôm nay em trực ở khoa xong rồi họ dạy nữa. Vâng, mọi việc vẫn bình thường. Anh cứ bố cứ yên tâm. Đối với cả lực lượng công an thì khi chúng tôi vào ngành thì đã xác định quan điểm, và quan điểm đấy là chỉ đạo của Đảng, của nhà nước và của ngành là sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì khi Tổ quốc ngành cần đến. Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội đã diễn ra lễ tiếp nhận nguồn.